Do không trả nợ đúng hạn, Nguyễn Trường Quân đã đánh đập và bắt giữ con nợ.
Vào ngày 30 tháng 7, công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Trường Quân.
Sinh năm 1992, trú tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai, về hành vi giữ người trái pháp luật.
Trước đó vào ngày 29 tháng 7, Công an thành phố Lào Cai nhận được đơn tố giác của một người dân.
Về việc vợ chồng anh có vay nợ tiền của Nguyễn Trường Quân.
Do không có tiền trả đúng hẹn nên tối ngày 28 tháng 7 đã bị Nguyễn Trường Quân và Hoàng Anh Tuấn.
Trú tại phường Pom Hán đánh đập gây thương tích và ép vợ chồng anh phải ký cam kết trả đúng hạn rồi mới cho về.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Lào Cai đã triệu tập Nguyễn Trung Quân và Hoàng Anh Tuấn.
Tới trụ sở để làm việc. Quá trình làm việc, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của bản thân.
Vào ngày 30 tháng 7, công an thành phố Lào Cai đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Trường Quân.
Và thu giữ được một số vật chứng có liên quan.